Tối qua ngày 3 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh, Đại sứ quán Romania và Tổng lãnh sự quán Romania tại thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ kỷ niệm 100 năm ngày Quốc khánh nước Romania và 27 năm thành lập Hội hữu nghị Việt Nam Romania.
Trong những năm qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã thu hút nhiều công ty, nhà đầu tư, thương nhân và các chuyên gia của Romania đến đầu tư, hợp tác, đào tạo hơn 4.000 sinh viên đại học và trên đại học trong nhiều lĩnh vực quan tâm của Việt Nam.
Năm 2019, Rumani mong muốn tiếp tục thúc đẩy quan hệ song phương giữa hai nước ngày càng phát triển tốt hơn.
Phát biểu chúc mừng sự kiện trọng đại của nhân dân Romania, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định mối quan hệ giữa hai nước trong 70 năm qua đã có nhiều phát triển.
Việc thành lập lãnh sự quán tại Thành phố Hồ Chí Minh cho thấy sự quan tâm của chính phủ Rumani với Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm thúc đẩy khai thác những tiềm năng hợp tác thương mại, đầu tư, du lịch, văn hóa, giáo dục đào tạo, đặc biệt trong lĩnh vực công nghệ thông tin, an ninh mạng, công nghệ 4.0 đang.